Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 3 tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk diễn ra lễ hội đua voi độc đáo cùng màn tái hiện những lễ hội truyền thống của người dân Ede, Mờ Nông.
Nhằm chào mừng lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019 và kỷ niệm 44 năm giải phóng Buôn Ma Thuột.
Tám chú voi được vinh dự tham gia lễ hội voi Buôn Đôn năm 2019 lần này có ý nghĩa tượng trưng cho 18 dân tộc anh em đang sinh sống trên địa bàn huyện Buôn Đôn.
Đây là những chú voi khỏe mạnh nhất được lựa chọn trong số 26 chú voi thuộc sở hữu của vườn quốc gia York Don, các doanh nghiệp và các hộ cá thể của huyện.
Tham gia lễ hội voi, du khách sẽ được dịp chứng kiến sự tôn thờ của người dân bản địa đối với linh vật của núi rừng Tây Nguyên qua các phần lễ như lễ cúng sức khỏe voi, tiệc buffet cho voi.
Hòa nhịp trong không khí sôi động trong những bước chạy nhanh nhẹn và dũng mãnh của những chú voi to lớn qua các phần thi voi chạy, voi đá bóng.
Đồng thời du khách cũng được trải nghiệm sự thân thiện và thú vị khi cưỡi trên lưng voi thăm những thắng cảnh tại Buôn Đôn.